Thưa quý vị, sáng nay ngày 16 tháng 5, Hội nghị lần thứ 9 Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 13 khai mạc trọng thể tại Hà Nội.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chủ trì và phát biểu khai mạc hội nghị. Thủ tướng Phạm Minh Chính điều hành phiên khai mạc.
Tại hội nghị lần này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ bàn về các nội dung đề cương các văn kiện trình Đại hội lần thứ 14 của Đảng.
Chuẩn bị cho việc chỉ đạo tiến hành Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội lần thứ 14 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, theo kế hoạch, Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 14 của Đảng sẽ diễn ra vào đầu năm 2020.
Sau đúng một nhiệm kỳ 5 năm, toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta nỗ lực phấn đấu thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm từ năm hai nghìn.
Đến năm 2030 và đất nước ta đã trải qua 40 năm đổi mới, 50 năm giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước và hướng tới kỷ niệm Đảng ta tròn 100 năm thành lập.
Đây sẽ là một sự kiện chính trị trọng đại, một dấu mốc rất quan trọng trên con đường phát triển cường thịnh, trường tồn của đất nước ta, dân tộc ta.
Khích lệ, cổ vũ, động viên, định hướng toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta tự hào và tự tin dưới lá cờ vẻ vang của Đảng.
Tiếp tục kiên định mục tiêu độc lập dân tộc và chủ nghĩa xã hội, đẩy mạnh toàn diện, đồng bộ công cuộc đổi mới, phát triển nhanh, bền vững đất nước, bảo vệ vững chắc Tổ quốc, xây dựng một nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh, dân chủ, phồn vinh, văn minh, hạnh phúc.
Phấn đấu thực hiện thắng lợi các mục tiêu đến năm 2030 khi Đảng ta tròn 100 tuổi và đến năm 2045 khi nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa, nay là nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam, tròn 100 năm thành lập.
Trị cốt lõi của người thanh niên trong quá trình xây dựng chủ nghĩa xã hội. Chiều nay tại Hà Nội, lễ trao giải cuộc thi sáng kiến khoa học 2024 đã được tổ chức.
Sự kiện nằm trong khuôn khổ các hoạt động chào mừng Ngày Khoa học và Công nghệ Việt Nam 18 tháng 5.
Kỷ niệm 65 năm ngày thành lập Bộ Khoa học và Công nghệ.
Cuộc thi sáng kiến khoa học 2024 được tổ chức nhằm tạo sân chơi cho những người yêu khoa học, công nghệ.
Thu hút các nhà khoa học chuyên hoặc không chuyên tham gia sáng tạo giải pháp và sản phẩm có giá trị ứng dụng trong cuộc sống.
Cuộc thi chính thức khởi động từ ngày 2 tháng 12 năm 2023.
Gồm những lĩnh vực có tính ứng dụng rộng, bao gồm y sinh, hóa sinh, công nghệ, nông nghiệp, môi trường và vật liệu mới.
Đặc biệt, cuộc thi năm nay có thêm một hạng mục mới là vật liệu vi mạch bán dẫn.
Các giải pháp sản phẩm đoạt giải có khả năng ứng dụng cao.
Mang lại hiệu quả kinh tế, tối ưu hóa các nguồn lực hiện có, góp phần hình thành các mô hình phát triển kinh tế mới.
Hưởng ứng tháng công nhân và hướng đến kỷ niệm 95 năm ngày thành lập Công đoàn Việt Nam.
70 năm ngày truyền thống ngành điện lực.
Chiều nay, Công đoàn Điện lực Việt Nam đã tổ chức lễ biểu dương khen thưởng người lao động ngành điện tiêu biểu năm 2024.
Lãnh đạo Tập đoàn Điện lực Việt Nam khẳng định 117 người lao động được trao tặng danh hiệu Người lao động ngành điện tiêu biểu năm 2024.
Là những điển hình trong phong trào thi đua, lao động giỏi, lao động sáng tạo của tập đoàn.
Họ là những công nhân vận hành luôn bên gian máy ồn ào.
Những người thợ quản lý đường dây truyền tải điện suốt ngày làm bạn với núi rừng, trèo đèo lội suối.
Những người thợ quản lý vận hành lưới điện trung hạ thế tiếp xúc với khách hàng.
Là những công nhân lái xe, là những người công nhân khảo sát luôn đi đầu.
Đến với những nơi hoang vu đầy nguy hiểm, đem nguồn năng lượng đến với mọi nhà.
Mỗi người mỗi lĩnh vực nhưng đều thể hiện nhiệt huyết cháy bỏng, lương tâm nghề nghiệp cao cả.
Tình đoàn kết và quan trọng là trách nhiệm đối với xã hội.
Góp sức mình bảo đảm cung ứng điện ổn định cho sự phát triển và bảo đảm an ninh năng lượng quốc gia.
Thưa quý vị, chiều nay 16 tháng 5, tiếp tục phiên tòa xét xử phúc thẩm vụ Việt Á.
Hội đồng xét xử nghe đại diện Viện Kiểm sát trình bày quan điểm đối.
Kháng cáo của bị cáo, bị đơn dân sự và người có liên quan.
Tại phiên tòa phúc thẩm, các bị cáo và những người kháng cáo đã đưa ra một số tình tiết mới.
Sau khi xem xét bản án sơ thẩm và các tình tiết mới ở cấp phúc thẩm.
Đại diện Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử bác tất cả kháng cáo về phần hình phạt của bị cáo.
Viện Kiểm sát nhận định bản án sơ thẩm đã xem xét đầy đủ các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ, đúng người, đúng tội, đúng pháp luật.
Các bị cáo trong vụ án này đã thực hiện chuỗi hành vi sai phạm nhằm thu.
Bất chính số tiền đặc biệt lớn.
Phan Quốc Việt đã biến kit xét nghiệm từ sản phẩm của nhà nước thành sản phẩm của Việt Á.
Viện Kiểm sát cho rằng bị cáo Nguyễn Thanh Long đã nhận hối lộ số tiền lớn để tạo điều kiện cho công ty Việt Á.
Gây hậu quả đặc biệt lớn.
Cấp sơ thẩm đã áp dụng đầy đủ tình tiết giảm nhẹ cho bị cáo.
Hưởng mức án 18 năm tù.
Về tội nhận hối lộ là dưới khung hình phạt.
Do đó không có căn cứ để giảm nhẹ cho bị cáo.
Từ đêm ngày 15 đến sáng ngày 16 tháng 5.
Trên địa bàn huyện Bảo Yên, tỉnh Lào Cai.
Xảy ra mưa vừa, mưa to kèm theo rông lốc gây nhiều thiệt hại đến tài sản hoa màu và đời sống của người dân.
Nhiều tuyến đường giao thông bị ngập úng cục bộ, gây ách tắc.
Theo thống kê của chính quyền địa phương.
Đã có 9 nhà dân bị ngập nước.
Gần 25 hectare lúa hoa màu bị ngập úng.
Năm hectare diện tích nuôi trồng thủy sản bị ảnh hưởng.
Một số công trình hạ tầng bị hư hại.
Đặc biệt tại xã Yên Sơn.
Mưa lớn gây ngập úng hai điểm trên tuyến quốc lộ 279.
Hướng đi xã Bảo Hà.
Thuộc địa phận bản Bát và bản Trom.
Có chỗ ngập sâu đến gần 1 mét.
Khiến việc di chuyển của người dân gặp khó khăn.
Mưa lớn cũng làm nước, bùn đất.
Tràn vào trạm y tế xã Yên Sơn và nhà dân.
Gây hư hỏng nhiều trang thiết bị đồ đạc.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm.
Cứu nạn huyện Bảo Yên.
Đã chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã thị trấn.
Huy động lực lượng tại chỗ.
Và nhân dân trong khu vực.
Giúp đỡ những gia đình bị thiệt hại.
Về sản xuất nông, lâm nghiệp, nhà ở.
Đồng thời thống kê chi tiết thiệt hại.
Đề xuất Ủy ban nhân dân huyện để có phương án hỗ trợ.
Thưa quý vị, với phương châm phòng ngừa là chính.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy tỉnh Tuyên Quang.
Đã tiến hành rà soát.
Xác định các điểm nguy hiểm.
Để hướng dẫn bảo đảm an toàn cho các phương tiện.
Nhất là khu vực bến đỏ ngang.
Có nước chảy xiết khi mùa mưa bão.
Đang đến gần.
Tuyên Quang hiện có 31 bến thủy nội địa.
39 bến đỏ ngang sông.
Với 788 phương tiện đã đăng ký.
Để bảo đảm an toàn giao thông đường thủy.
Lực lượng chức năng đã yêu cầu ký cam kết.
Và nhắc nhở 100.
Các chủ phương tiện tàu thủy.
Chủ bến phà, bến đò chở khách sông.
Chấp hành luật giao thông đường thủy nội địa.
Phương tiện của mình đầy đủ.
Đăng ký đăng kiểm.
các phương tiện
các phương tiện của mình đầy đủ
Người lái.
Và phao cứu sinh.
Rồi tất cả những người khi bình phòng cháy.
Thùng rác các thứ đầy đủ hết.
Khi khách lên đò.
Hướng dẫn người ta mặc áo phao.
Cả các đơn vị công an các huyện thành phố.
Trên địa bàn quản lý của mình.
Phải rà soát lên danh sách.
Tất cả các phương tiện.
Vận tải hành khách, kiểm tra về đăng ký đăng kiểm.
Bảo hiểm hành khách.
Rồi thủ tục bến bãi.
Cũng như các việc đảm bảo.
Về đầy đủ.
Về thiết bị.
Cứu nạn cứu hộ.
Cứu sinh cứu đắm.
Và phòng cháy cũng như là bảo vệ môi trường.
Và nghiêm cấm những cái hành vi là.
Không mặc áo phao.
Khi mà tham gia giao thông đường thủy.
Bên cạnh nỗ lực của lực lượng chức năng.
Người dân cũng cần nâng cao ý thức.
Trách nhiệm khi tham gia giao thông đường thủy.
Góp phần hạn chế thấp nhất.
Các vụ tai nạn đường thủy có thể xảy ra.
Nhất là trong mùa mưa bão.
Thưa quý.
Căng thẳng ở Biển Đỏ.
Đã tạo ra nhiều tác động tiêu cực.
Lên hoạt động thương mại quốc tế.
Và chuỗi cung ứng toàn cầu.
Gây khó khăn không nhỏ.
Đối với lĩnh vực xuất nhập khẩu Việt Nam.
Trong bối cảnh đó.
Thì nhiều doanh nghiệp vận tải.
Đã chuyển hướng đa dạng hóa.
Phương thức vận tải.
Nhìn nhận lại chiến lược thị trường của mình.
Và mở rộng sang các thị trường mới.
thay vì cố gắng duy trì hoạt động vận tải đường biển.
Doanh nghiệp logistics này.
Đã đang đa dạng hóa tuyến đường xuất khẩu.
Áp dụng các phương thức vận tải đường bộ.
Đường sắt, hàng không.
Nhằm tối ưu thời gian vận chuyển.
Đồng thời cắt giảm chi phí.
Đẩy mạnh ứng dụng công nghệ.
Chuyển đổi số để nâng cao hiệu suất.
Minh bạch trong quản lý chuỗi cung ứng.
Cắt giảm những cái chi phí không cần thiết.
Những cái chi phí mà không liên quan đến việc vận hành.
Chúng tôi cố gắng.
Tinh gọn được những cái hệ thống.
Những cái phần, những cái bước của các quy trình.
Sao cho nó giảm thiểu.
Để có thể giảm được giá thành.
Mà vẫn giữ được chất lượng dịch vụ tốt đối với khách hàng.
Những cái giải pháp.
Phối hợp giữa kho xe.
Rồi vận tải đường thủy nội địa.
Hay là vận tải đường hàng không nội địa.
Phối hợp với nhau để sao cho tạo ra một cái gói sản phẩm.
Tốt nhất đối với khách hàng.
Mà chất lượng không đổi.
Nhưng mà giá thành từng đoạn một thì nó sẽ giảm xuống.
tính đến tháng ba năm hai nghìn hai mươi bốn
Giá cước vận chuyển sang châu Mỹ, châu Âu.
đã tăng cao hơn mức bình quân 20%.
Không chỉ cước tàu tăng.
Mà phụ phí cũng tăng mạnh.
Tăng không báo trước gây bức xúc cho doanh nghiệp.
Thời gian vận chuyển kéo dài 10 đến 15 ngày.
Khiến chuỗi cung ứng bị đảo lộn, chậm trễ.
Căng thẳng Biển Đỏ còn kéo theo tình hình.
Thiếu container rỗng, giá container rỗng cao.
Hiệp hội cũng sẽ có rất là nhiều.
Những khuyến nghị cho các hội viên.
Đặc biệt là trong cái việc hoạch định.
Cái chuỗi cung ứng của mình.
Một cách phù hợp nhất để có thể giới.
Sử dụng những cái hình thức vận tải khác nhau.
Việc thay đổi nó cũng không có thể diễn ra.
Được một cách nhanh chóng.
Chính vì vậy cái việc hoạch định.
Cái kế hoạch cho cái chuỗi dịch vụ của.
Của các doanh nghiệp là điều hết sức cần thiết.
Theo đại diện Hiệp hội Logistics Việt Nam.
Doanh nghiệp cần xây dựng mối quan hệ đối tác.
Bền vững thông qua hợp tác chặt chẽ.
Với các đối tác trong và ngoài nước.
để mở rộng mạng lưới kinh doanh và chia sẻ rủi ro.
Căng thẳng tại Biển Đỏ là dịp để các doanh nghiệp Việt Nam.
Nhìn nhận lại chiến lược thị trường của mình.
Và mở rộng sang các thị trường mới.
Việc này không chỉ giảm bớt sự phụ thuộc.
vào một số thị trường truyền thống.
mà còn mở ra cơ hội tiếp cận với các khách hàng mới.
Nâng cao sức đề kháng của doanh nghiệp.
Trước những biến động của thị trường toàn cầu.